Mỗi cán bộ của mặt trận và cán bộ làm công tác đảng, công tác chính quyền của hệ thống chính trị.
Cần luôn lắng nghe để thấu hiểu tâm tư, nguyện vọng của nhân dân, luôn luôn gần dân, sát dân.
Gắn bó mật thiết với nhân dân. Để nói lên được tiếng nói của nhân dân, phải làm cho dân hiểu, dân tin.
Đây là chỉ đạo của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc tại Đại hội thi đua yêu nước Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
giai đoạn năm 2020-2025 diễn ra vào sáng nay.
Cùng dự có các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, đồng chí Trương Thị Mai.
Trưởng ban Dân vận Trung ương, đồng chí Võ Văn Thưởng, trưởng ban Tuyên giáo Trung ương.
Đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Phát huy truyền thống đoàn kết yêu nước, trong 5 năm qua, Mặt trận Tổ quốc Việt Nam luôn bám sát nhiệm vụ chính trị.
Đáp ứng nhu cầu nguyện vọng của các tầng lớp nhân dân, có nhiều sáng kiến tổ chức các phong trào thi đua yêu nước.
Nối tiếp nhau, đa dạng, phong phú, tạo môi trường thi đua rộng rãi, vận động đông đảo các tầng lớp nhân dân tham gia.
Phát biểu tại đại hội, thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc chúc mừng những thành tích to lớn.
Và biểu dương phong trào thi đua yêu nước của Mặt trận Tổ quốc các cấp, trân trọng cảm ơn các tầng lớp nhân dân cả nước.
Các dân tộc tôn giáo, đồng bào ta ở nước ngoài đã nêu cao tinh thần yêu nước, đoàn kết, hưởng ứng, ủng hộ.
Và nỗ lực thực hiện các chủ trương chính sách của Đảng, Nhà nước, góp phần làm nên những thành tiệu chung của đất nước.
Thủ tướng Chính phủ đề nghị Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tiếp tục khơi dậy sức mạnh đại đoàn kết toàn dân tộc.
Tập hợp đoàn kết rộng rãi các tầng lớp nhân dân, đồng bào các dân tộc, tôn giáo, tạo sự đồng thuận.
Thống nhất về tư tưởng và hành động, quyết tâm thi đua thực hiện thành công chủ trương chính sách của Đảng.
Pháp luật của nhà nước, hướng tới mục tiêu xây dựng một nước Việt Nam dân giàu, nước mạnh, dân chủ, công bằng, văn minh.
Thực hiện tư tưởng đại đoàn kết và thi đua yêu nước của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Thủ tướng bày tỏ tin tưởng sau đại hội thi đua yêu nước của Mặt trận Tổ quốc Việt Nam dịp này.
Tinh thần đại đoàn kết toàn dân tộc sẽ tiếp tục được nhân lên, các cuộc vận động, phong trào thi đua yêu nước.
Sẽ tiếp tục được lan tỏa mạnh mẽ trong xã hội và trở thành động lực quan trọng cùng toàn đảng, toàn dân.
Thực hiện thành công nhiệm vụ xây dựng, phát triển đất nước.